Hơn 1,3 tấn tim lợn và 70 kg cánh gà có xuất xứ từ Mỹ của bà Phạm Thị Yến, trú tại phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới, Quảng Bình, được cất giữ tại kho đông lạnh, bảo quản nông thủy sản của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Tuấn Vũ, có trụ sở tại xã Lý Trạch, huyện Bố Trạch, Quảng Bình, đã quá hạn sử dụng.
Bước đầu làm rõ lô hàng này chủ yếu cung ứng cho các quán ăn, nhà hàng trên địa bàn thành phố Đồng Hới và huyện Bố Trạch, Quảng Bình.
Lực lượng quản lý thị trường đã lập biên bản và tịch thu toàn bộ tang vật, lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời phối hợp với Chi cục Thú y tỉnh Quảng Bình đã tiến hành tiêu hủy số hàng theo quy định.